Trước tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, được sự chấp thuận của Chính phủ và Bộ Ngoại giao Việt Nam.
Đáp ứng mong muốn hồi hương của công dân Đức và Liên minh châu Âu tại Việt Nam.
Vietnam Airlines đã thực hiện hai chuyến bay đặc biệt hành trình từ Việt Nam đi Đức.
Trong các ngày mùng 6 và ngày mùng 8 tháng 4.
Các chuyến bay được chính phủ Đức tài trợ và Bộ Ngoại giao Đức phối hợp với Vietnam Airlines triển khai.
Chuyến bay ngày 8 tháng 4 kết hợp chở trang thiết bị y tế viện trợ của chính phủ.
Nhân dân Việt Nam gửi tặng chính phủ và nhân dân năm nước Đức, Pháp, Ý, Tây Ban Nha và Anh.
Để hỗ trợ phòng chống dịch COVID-19.
Các chuyến bay khai thác bằng tàu Boeing 787-10 với tổng cộng gần 600 hành khách là công dân Đức.
Và Liên minh châu Âu đã khởi hành từ Việt Nam đi Frankfurt, Đức vào rạng sáng mùng 6 tháng 4 và mùng 8 tháng 4.
Công tác đón tiếp phục vụ hành khách hàng hóa từ mặt đất đến trên không được tuân thủ nghiêm ngặt.
Các quy định phòng chống dịch bệnh.
Trên chiều từ Đức về Việt Nam, các chuyến bay không chở hành khách, chỉ chở hàng hóa.
Các máy bay được vệ sinh khử trùng y tế toàn bộ khoang hành khách, buồng lái, hầm hàng ngay sau khi hạ cánh.
Chuyến bay có ý nghĩa đặc biệt với các hành khách Đức, châu Âu đang mắc kẹt tại Việt Nam do hiện nay.
Các chuyến bay thường lệ từ Việt Nam đi quốc tế đều đã bị tạm ngừng.
Bên cạnh đó, việc viện trợ hàng hóa y tế trên các chuyến bay còn góp phần thắt chặt quan hệ ngoại giao.
Giữa Việt Nam và Đức và các nước châu Âu, hỗ trợ công cuộc phòng chống đẩy lùi đại dịch COVID-19 trên toàn thế giới.
Tính đến 6 giờ sáng ngày hôm nay, thì Việt Nam chưa ghi nhận thêm ca mắc mới nào với dịch bệnh COVID-19.
Tính đến thời điểm này thì Việt Nam có 251 trường hợp dương tính với COVID-19.